Ngày làm việc thứ 8, kỳ họp thứ 9, Quốc hội sẽ nghe tờ trình, báo cáo thẩm tra chương trình Mục tiêu Quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2021.
Cũng như là thảo luận trực tuyến về một số nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư và luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật phòng chống thiên tai và luật đê điều.
Buổi sáng, Ủy ban Dân tộc của Chính phủ và Hội đồng Dân tộc của Quốc hội sẽ trình bày tờ trình, báo cáo thẩm tra chương trình Mục tiêu Quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2021.
Sau đó, phần còn lại của thời gian buổi sáng, các đại biểu thảo luận trực tuyến về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư PPP.
Buổi chiều, Quốc hội nghe Bộ Tài chính, Kiểm toán Nhà nước, Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội trình bày tờ trình, báo cáo liên quan đến quyết toán ngân sách nhà nước năm 2018.
Phần còn lại của thời gian buổi chiều, Quốc hội thảo luận trực tuyến về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật phòng chống thiên tai và luật đê điều. Phụ thân, thầy cô, hàng xóm. Những quy định sinh hoạt trong gia đình, một số mối quan hệ cần được luật hóa.